Đây là khu đất rộng hơn 14 hectare thuộc khu đô thị phía nam thành phố Bắc Giang.
Được Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Giang bàn giao làm đối ứng cho chủ đầu tư để đổi lấy dự án cầu Đồng Sơn.
Một dự án được thực hiện tại tỉnh Bắc Giang từ năm 2016 đến năm 2018 với tổng chiều dài tuyến là 10,62 km.
Tính ra, giá trị của 1 km đường làm tại dự án này.
Là 109 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Tân Thịnh, một công ty đóng trên địa bàn.
Là nhà đầu tư lập đề xuất làm dự án trên.
Đồng thời cũng là công ty được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang chỉ định thầu dự án này.
Để hoàn vốn, công ty Tân Thịnh đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang trả hơn 14 hectare đất này.
Tại phân khu số 0607 thuộc khu đô thị phía Nam thành phố Bắc Giang để phân lô bán nền.
Sau khi nhận được quyết định đầu tư.
Chủ đầu tư dự án BT này làm song song hai việc là triển khai.
Làm đường và san lấp hơn 14 hectare diện tích đất đối ứng đã được bàn giao.
Dự án được triển khai, ngay lập tức giá trị đất đã tăng vài chục lần.
So với giá đền bù cho người dân chỉ trước đó không lâu.
Tầm độ 2 tỷ, nhưng mà đến cái năm nay 2019 này thì thấy nó nhích lên hơn so với mọi năm. Theo các nhà phân tích, đã xuất hiện một lỗ hổng lớn.
trong việc xác định giá trị đất đối ứng
Giá trị đất trước khi bàn giao cho các nhà đầu tư.
Việc hoán đổi trực tiếp đất đai không thông qua đấu thầu hay quá trình định giá chặt chẽ.
Được quyết định bởi chính quyền địa phương thực sự là một rủi ro rất lớn về nhiều mặt.
Về nguyên tắc là đối với lại đất cho tổ chức sử dụng thì phải là Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Thế nhưng chỉ có một cái điều là người ta lại rất mong đợi.
Cơ chế nào, quy trình nào để xác định giá trị.
Sao cho giá trị đất đai của nhà.
Nước là không bị thất thoát thì lại không có.
Thế chính vì vậy mà tôi cho rằng đây là một cái hình thức.
Rất cần tới một cái quy định riêng cho hình thức BT.
Cần một cái nghị định của chính phủ quy định riêng về BT.
Trong đó những nguyên tắc có thể đưa vào luật đất đai.
Những nguyên tắc có thể đưa vào luật quản lý sử dụng tài sản công.
Hầu hết các dự án BT hiện nay đều áp dụng hình thức chỉ định thầu.
Sau đó thanh toán cho nhà đầu tư bằng hình thức giao đất không đấu giá.
Dẫn đến định giá đất.
Thấp hơn rất nhiều so với giá của thị trường.
Những sơ hở trong chính sách cũng đã được các chủ đầu tư tận dụng triệt để.
Và chủ đầu tư được định giá công trình với giá cao hơn.
Và đổi lấy đất với giá rẻ hơn gấp nhiều lần so với mặt bằng chung.
Thứ nhất là cái quá trình lập dự án đầu tư BT.
Từ công tác kỹ thuật đến coi như dự toán thì nó có nhiều bất cập.
Và nó không sát với thực tế.
Cái thứ hai đó là vấn đề về định giá đất để trả lại cho nhà đầu tư.
Thì nó cũng không đúng với cái giá thực tế, giá của thị trường.
Như vậy thì trong quá trình thực hiện dự án BT.
Thì phần lợi thường là nghiêng về thiên về các cái nhà đầu tư.
Còn nhà nước thì thiệt, và thậm chí ở đây là chúng ta thiệt hai lần.
Chỉ định thầu và giao đất không qua đấu thầu.
Đây là lỗ hổng lớn nhất dẫn đến thất thoát ngân sách nhà nước.
Bởi thực tế nhiều nhà đầu tư BT đang hưởng lợi khi không phải bỏ vốn.
Mà dùng chính nguồn lợi bán được của khu.

Giao để đầu tư lại cho công trình.
Khi lựa chọn chủ đầu tư các dự án BT.
Năng lực tài chính của doanh nghiệp luôn được xem là điều kiện quan trọng.
Nhưng việc này các cơ quan chức năng đã không thực hiện nghiêm túc.
Dẫn đến ký hợp đồng với một số nhà đầu tư không bảo đảm năng lực tài chính.
Còn nhớ cuối năm 2017.
Kết quả thanh tra 15 dự án BT trên địa bàn thành phố Hà Nội cho thấy.
Hầu hết các dự án BT đã để xảy ra nhiều khuyết điểm sai phạm.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước hàng ngàn tỷ đồng.
Đáng chú ý là có tới 14 trên 15 dự án BT áp dụng hình thức chỉ định thầu.
Việc áp dụng hình thức lựa chọn nhà đầu tư theo hình thức này.
Đã dẫn đến một loạt các sai phạm như lựa chọn nhà đầu tư không đúng quy trình.
Không đủ năng lực tài chính, chưa minh bạch về nhà đầu tư.
Thứ nhất là cũng là chỉ ra một số những sai sót trong cái quy trình, quá trình triển khai thực hiện.
Hoặc là cũng có một vài cái sai sót nhỏ trong quá trình tính toán và triển khai trong thực tế.
Thì cái này là thanh tra Chính phủ cũng đã có những kết luận rất cụ thể và đã yêu cầu các ngành, các sở.
Ở đây thì tất cả các sở ngành, các đơn vị đã nghiêm túc là tổ chức kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm cũng như là quán triệt tất cả các nội dung.
Ở đây thì tất cả các sở ngành liên quan.
Đều có tổ chức thực hiện nghiêm các nội dung kết luận.
Không chỉ vậy, cách tính toán giá trị đất đem đổi lấy hạ tầng giao thông còn mập mờ.
Dẫn đến nhà nước sẽ phải chịu thiệt thòi, còn nhà đầu tư sẽ có lợi cả đôi đường.
Phải minh bạch về giá trị.
Khi nào thì xác định giá trị, khi nào thì đưa ra đề xuất về chuyện đổi bao nhiêu đất.
Lấy công trình cỡ nào đấy là đề xuất.
Nhưng khi đổi thật thì phải có kiểm toán.
Kể cả kỹ thuật lẫn.
Tài chính của công trình hạ tầng.
Cũng như kiểm toán, cũng như là định giá cụ thể cái diện tích đất.
Mục đích sử dụng, ta đổi theo mục đích sử dụng nào?
Và giá trị thật của cái đất đó như thế nào.
Tôi cho rằng là chúng ta rất cần một cái quy định rất mạch lạc.
Đất cũng là tài sản công.
Tài sản công được đem ra trao đổi.
Nó phải qua một cái quá trình cạnh tranh lành mạnh.
Bằng cách ví dụ như đem ra.
Đấu giá miếng đất A đổi lấy hạ tầng B.
Mời các nhà đầu tư vào.
Các anh trả giá.
Là các anh muốn thêm bao nhiêu.
Hoặc các anh ngược lại là trả cho chúng tôi bao nhiêu.
Để đổi lấy cái hạ tầng. À này.
Cho đến nay tôi chưa bao giờ từng thấy cái chuyện là đấu giá.
Đổi đất lấy hạ tầng cả.
Chỉ biết một ngày đẹp trời nào đó thì miếng đất này.
Được đổi cho nhà đầu tư kia.
Để lấy công trình nọ.
Còn tại sao nó lại được như vậy thì.
Chưa có một lời giải thích nào thỏa đáng đối với người dân như tôi cả.
Theo các chuyên gia.
Trên thực tế, phần lớn các dự án BT.
Từ tư duy đến cách tiếp cận dự án.
Đa số các dự án BT.
Sẽ do các nhà đầu tư lên ý tưởng.
Như vậy thì phần lợi sẽ vẫn thuộc về các nhà đầu tư.
Tôi cho rằng trong cái.
Trong cái bối cảnh như ở Việt Nam hiện nay.
Thì chúng ta không nên duy trì.
Các cái hình thức là chỉ định thầu đối với các dự án như vậy.
Hình thức chỉ định thầu chỉ thực hiện.
Nên thực hiện ở một số các cái dự án.
Ở các cái vùng đặc biệt khó khăn.
Khi mà không có các cái nhà đầu tư.
Thì có thể là mời gọi và chỉ định.
Để người ta tham gia.
Còn với những cái địa bàn, với những cái thị trường.
Mà phát triển như ở các thành phố lớn như Hà Nội, như thành phố Hồ Chí Minh và các thành phố lớn khác.
Thì chúng ta nên.
Thực hiện là công khai, minh bạch và đấu thầu.
Chứ chúng ta không nên thực hiện chỉ định thầu.
Bài học từ các đô thị lớn trên thế giới như Singapore, Seoul, Thượng Hải, Bắc Kinh.
Phát triển tươm tất bài bản như vậy.
Là do họ khai thác tốt các giá trị.
Từ đất thực hiện theo mô hình hợp tác công tư.
Hợp đồng BT thanh toán bằng quỹ đất.
Singapore do khan hiếm đất đai.
Chính vì thế mà các nhà quản lý tính toán kỹ lưỡng.
Sao cho sử dụng hiệu quả cao nhất của từng tất đất.
Đó chính là sự kết hợp của quy hoạch dài hạn.
Chính sách đất đai phù hợp.
Có sự kiểm soát.
Phối hợp chặt chẽ từ người dân.
cho đến chính phủ.
Để khai thác giá trị từ đất.
Một cách hiệu quả nhất.
Với tư cách là người mua các dịch vụ.
Nhà nước có vai trò lựa chọn.
Chỉ với những nhà thầu đủ năng lực.
Mới được dự thầu.
Tại Singapore, vấn đề đủ năng lực là có tiềm lực và sự ổn định về vốn.
Có năng lực quản lý và có kinh nghiệm thực hiện các dự án tương tự trước đó.
Thông qua đấu thầu cạnh tranh, nhà nước chọn một liên doanh nhà thầu thích hợp.
Trong quá trình thực hiện.
Khu vực công có quyền thay đổi trong giới hạn một số khía cạnh của hợp đồng.
Nhằm đảm bảo việc thực hiện tốt nhất.
Nhà nước thực hiện chi trả cho nhà cung cấp dịch vụ.
Dựa trên cơ chế đánh giá.
Mức độ hoàn thành dự án theo các tiêu chuẩn thực hiện trong hợp đồng.
Khai thác giá trị từ đất là một phương thức vô cùng quan trọng trong phát triển cơ sở hạ tầng.
Chính vì vậy, tại Việt Nam.
Các cơ quan chức năng cần phải tính toán kỹ lưỡng.
Sao cho sử dụng hiệu quả cao nhất.
Của từng tấc đất.
Đây là một phương thức rất hiệu quả.
và cần thiết để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Phát triển đô thị.
Với điều kiện phải là thực hiện theo một quy trình minh bạch, rõ ràng.
Việc còn nhiều lỗ hổng trong các quy định pháp luật dẫn đến tình trạng các dự án BT trên thực tế đem lại siêu lợi nhuận.
Cho nhà đầu tư.
Vẫn còn nhiều khoảng trống pháp lý cần phải khắc phục.
Để dự án BT không trở thành mảnh đất.
Dễ bị nhà đầu tư lợi dụng trục lợi.
Và gây thất thoát, lãng phí nguồn lực đất đai của nhà nước.
Để khắc phục những tồn tại hạn chế của dự án BT.
chính phủ đã ban hành nghị định số sáu mươi ba hai nghìn mười tám
Về đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Có hiệu lực mới đây.
Nghị định 63/2018 có nhiều thay đổi đáng chú ý so với các quy định cũ.
Đáng kể nhất là bỏ quy định cho phép đấu thầu hoặc chỉ định thầu dự án PPP.
Và thay vào đó.
Tại Điều 37, Nghị định 63 đã quy định.
Việc lựa chọn nhà đầu tư được thực hiện theo quy định của pháp luật về đấu thầu.
Trong cái nghị định 63 này.
Chúng tôi dành hẳn một chương để quy định.
Các điều kiện để thực hiện các dự án BT.
Thì quy định rất rõ là đối với cái dự án hạ tầng.
Thì phải là khi.
Chỉ được đấu thầu dự án hạ tầng.
Lựa chọn chủ đầu tư thực hiện dự án hạ tầng.
Khi mà cái dự án đã được thiết kế.
Và tổng dự toán đã phải được phê duyệt.
Cái này để tránh cái hiện tượng là sẽ đội giá để mà đối ứng trả cho.
Chủ đầu tư.
Cho nhà đầu tư BT.
Thì chúng tôi quy định rất là rõ là cái quỹ đất đấy.
Cũng phải được có quy hoạch.
Và quy hoạch tối thiểu là 1 trên 2.000.
Mà 1 trên 2.000 và cái đơn giá.
Cũng phải đơn giá xác định giá đất, cũng phải gần gũi.
Gần với thị trường để đảm bảo.
Cái quỹ đất khi mà tính giá.
Thanh toán trả cho nhà đầu tư ấy.
Thì nó gần với cả.
Giá thị trường.
Quan trọng nhất.
Đó là nhà nước cần phải.
Trong cái tiến trình thực hiện dự án.
PPP nói chung.
Và BT nói riêng.
Mặc dù chúng ta nói là.
Là đối tác công tư.
Nhưng mà vai trò của nhà nước phải chủ động.
Chúng ta không thể giao toàn bộ cái việc.
Phát triển kinh tế xã hội, các cái dự án đầu tư đến phát triển kinh tế xã hội đấy.
Cho nhà đầu tư như chúng ta đang làm hiện nay.
Các địa phương.
Nên tạo cái quỹ đất sạch.
Tổ chức đấu giá độc lập với cả.
Các cái hợp đồng đầu tư hạ tầng.
Việc này thì nó đưa đến cái việc là.
Một cái hợp đồng giao dịch nó chỉ có một khoản lợi nhuận.
Cố định chứ không thể tính từ hai khoản lợi nhuận.
Nếu mà để là hoàn thiện nhất.
Thì nên tách ra các cái hoạt động.
Về đầu tư và.
Đấu giá đất.
Nhà nước cần nắm vai trò chủ đạo.
Có cơ chế giám sát và hỗ trợ hiệu quả.
Là nhân tố thúc đẩy các nhà đầu tư có thái độ nghiêm túc.
Có trách nhiệm nhằm bảo đảm hiệu quả và tiến độ của dự án.
Đồng thời giúp ngăn chặn các hành vi ăn bớt.
Tham nhũng, hối lộ hoặc có thể giúp giải quyết ngay những vấn đề nảy sinh trong quá trình thực hiện.
Có ý kiến cho rằng không nên.
Thực hiện dự án BT.
Theo cách đổi đất lấy hạ tầng.
Mà nên trả tiền theo tiến độ xây dựng công trình.
Để tạo tính công bằng.
Minh bạch hơn.
Hiện chính phủ đang gấp rút xây dựng khung pháp lý hoàn chỉnh.
Cho hình thức đầu tư này.
Nói đến BT chẳng hạn.
Thì ở đây có một cái yêu cầu về mặt pháp luật rất quan trọng.
Là giá trị đất đem đổi cũng như là giá trị hạ tầng.
Được xây dựng là chúng ta phải có.
Kiểm đếm rất là kỹ lưỡng về mặt giá trị.
Lúc đó thì chúng ta mới biết là nó có ngang bằng nhau không mà đổi chứ.
Thế thì đánh đổi thì bây giờ là.
Là không thông qua tiền thì là một cái thứ đánh đổi nó rất là mù mờ.
Nó dẫn tới một việc.
Là chắc chắn nhà nước thì là mất tiền.
Là bởi vì.
Mất từ cái.
Giá trị đất đai không được xác định đúng với cái giá trị thật trên thị trường của nó.
Đầu tư cho hạ tầng dùng tài sản công là một vấn đề quan trọng.
Nó ảnh hưởng tới sự lớn mạnh của kinh tế ở nước ta.
Khi nền kinh tế thị trường tăng tốc.
Tất yếu nhà nước sẽ nhường chỗ cho các thành phần kinh tế khác.
Nhưng chỉ là về mặt kinh doanh chứ không phải là quản lý.
Tìm đến tư nhân với nguồn lực dồi dào và tính hiệu quả cao.
Để phát triển hạ tầng là cần thiết, thậm chí là tất yếu.
Nhưng để tư nhân tham gia hiệu quả.
Thì buộc phải có cơ chế minh bạch.
Tiêu chí rõ ràng.
Tính cạnh tranh cao.
Với quá trình giám sát chặt chẽ và hiệu quả.
Không thể lấy cái tất yếu này để biện minh cho những hợp đồng BT mù mờ.
Dự án chỉ định thầu.
Hay những mảnh đất công bị bán với giá rẻ mạt.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình Giao thông kết nối của chúng tôi hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt.